Sáng nay, Ủy ban xã hội đã chủ trì phối hợp với Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội.
Tổ chức phiên giải trình về trách nhiệm quản lý nhà nước về phòng chống tác hại của thuốc lá điện tử.
Thuốc lá nung nóng, trong đó nhiều vấn đề trong công tác quản lý từ định dạng.
Quảng cáo giáo dục trẻ em với loại hình thuốc lá này đã được đưa ra bàn thảo.
Báo cáo của Bộ Y tế về thực trạng sử dụng thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng trong học sinh.
Tại 11 tỉnh thành phố năm 2023 cho thấy tỷ lệ sử dụng thuốc lá điện tử trong học sinh.
Ở nhóm từ 13 đến 17 tuổi, tăng từ 2,6 năm 2019.
Lên 8,1 năm 2023. Còn ở nhóm từ 13 đến 15 tuổi, tỷ lệ đã tăng hơn gấp đôi, từ 3,5 năm 2022 lên 8 năm 2023.
Hiện nay chưa có quy định rõ ràng về thuốc lá mới nên việc xử lý còn gặp nhiều khó khăn.
Trước khẳng định của Bộ Công Thương về việc đề xuất thí điểm quản lý thuốc lá.
Điện tử cũng nhằm mục tiêu quản lý tốt hơn, còn Bộ Y tế khẳng định không thể quản lý.
Rồi lại đưa ra thị trường tại phiên giải trình.
Nhiều đại biểu đề nghị trước mắt cần phải nhận dạng và định danh được hai loại sản phẩm thuốc lá này.
Có phải là thuốc lá hay không, cũng như làm rõ được trách nhiệm của các bên để có được kết luận cuối cùng.
Là cấm hay không cấm? Nếu cấm thì dựa vào cơ sở nào và không cấm thì biện pháp quản lý như thế nào?
Cũng cần phải làm rõ. Hiện còn có nhiều vấn đề nguy hại cần phải được xem xét rõ.
Một chút nhân nhượng là không có nhân nhượng. Tôi nói đó với tư cách của một người thầy thuốc.
Kỳ lạ là tại sao lại có thí điểm? Thí điểm cái chất gây nghiện mà thí điểm cái loại giết người mà thí điểm.
Ví dụ như là chúng ta có thể kiểm tra ngay tại lúc này nếu như là gõ thuốc lá điện tử trên Google.
Thì chúng ta sẽ thấy là thuốc lá điện tử được quảng cáo trên Google Maps là một cái ứng dụng.
Về bản đồ chỉ đường, tức là không những là quảng cáo.
Và có thể chỉ đường đến đó để mua luôn.
Cái điểm thứ hai là có rất nhiều những cái trang là giới thiệu là bán thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng.
Vì ở đây xét cho đến cùng là thể chế của chúng ta chưa đến cái đoạn mà chúng ta đã chính thức là luật hóa cái việc là cấm cái này.
Thì chỉ cần một mệnh lệnh hành chính đến từ cơ quan đầu mối quản lý nhà nước.
Về câu chuyện này thì Bộ Thông tin Truyền thông sẽ tiến hành ngăn chặn.
Bây giờ trách nhiệm của các cơ quan quản lý như thế nào khi mà sản phẩm hướng.
Sản phẩm thuốc lá cấm dưới người 18 tuổi, dưới 18 tuổi.
Mà làm những cái hình cái kem như thế này và thậm chí là sữa.
Giữa dạng sữa như thế này mà thậm chí là gì?
Ghi là chỉ có hơn 100.000 thôi, mua được 7.000 lần, hút được 7.000 lần.
Thế và gì? Và gì chỉ đây là một cái sự chỉ có Việt Nam.
Để ghi rõ là chỉ Việt Nam.
Thế rồi là gì? Rồi là hướng tới những cái sản phẩm thu hút và bắt mắt cho trẻ em như thế này thì có đúng hay không?
Đại diện Ủy ban xã hội của Quốc hội cho biết, trong năm 2024.
Bộ Y tế chủ trì phối hợp với các bộ ngành có liên quan ra soát hệ thống văn bản quy phạm pháp luật.
Về phòng chống tác hại của thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng để đề xuất sửa đổi luật phòng chống tác hại của thuốc lá.